Từ rất sớm, Hồ Chí Minh đã đặt vấn đề thiết kế và xây dựng Đảng cầm quyền, một nhà nước pháp quyền mạnh mẽ, sáng suốt, gắn bó mật thiết và hành động vì lợi ích của nhân dân.
Mùa thu tháng 8 năm 1945, Đảng Cộng sản Việt Nam, một đảng mới 15 tuổi, đã lãnh đạo cách mạng thành công, đã nắm chính quyền toàn quốc.
Trở thành đảng cầm quyền, lãnh đạo nhà nước và xã hội, mở ra kỷ nguyên mới cho dân tộc, kỷ nguyên độc lập tự do gắn liền với chủ nghĩa xã hội.
Hồ Chí Minh chỉ rõ, ngoài lợi ích của dân tộc, của Tổ quốc, thì Đảng không có lợi ích gì khác.
Trong bản di chúc lịch sử, Chủ tịch Hồ Chí Minh căn dặn những điều tâm huyết về vai trò cầm quyền của Đảng.
Đảng ta là một đảng cầm quyền.
Mỗi đảng viên và cán bộ phải thật sự thấm nhuần đạo đức cách mạng, thật sự cần kiệm liêm chính, trí công vô tư.
Phải giữ gìn Đảng ta thật trong sạch, phải xứng đáng là người lãnh đạo, là người đầy tớ thật trung thành của nhân dân.
Đồng thời, Đảng cần phải có kế hoạch thật tốt để phát triển kinh tế và văn hóa nhằm không ngừng nâng cao đời sống của nhân dân.
Đảng không phải là một tổ chức để làm quan phát tài.
Nó phải làm tròn nhiệm vụ giải phóng dân tộc, làm cho Tổ quốc giàu mạnh, đồng bào sung sướng.
Vì vậy, theo Hồ Chí Minh, Đảng và Chính phủ phải đem hết sức dân, tài dân, của dân làm cho dân.
Và chính sách của Đảng và Chính phủ là phải hết sức quan tâm chăm lo đời sống của nhân dân.
Chỉ khi thấu hiểu và hành động vì con người, cho sự phát triển toàn diện của con người như vậy trong thực tiễn hoạt động lãnh đạo.
Cầm quyền mới biến một nước dốt nát cực khổ thành một nước văn hóa cao và đời sống tươi vui hạnh phúc.
Trong bài viết "Gắn bó mật thiết với nhân dân theo tư tưởng Hồ Chí Minh, nét đặc sắc trong văn hóa cầm quyền của Đảng Cộng sản Việt Nam".
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Xuân Tuất, Phó Viện trưởng Viện Hồ Chí Minh và các lãnh tụ của Đảng, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh nhấn mạnh.
Theo tư tưởng Hồ Chí Minh, vấn đề đặt ra là làm sao để tất cả quyền lực nhà nước thực sự thuộc về nhân dân, nhân dân thực sự là người chủ nhà nước và xã hội.
Trong điều kiện dân chủ và pháp quyền, nhân dân có quyền đòi hỏi chính đáng, có nhu cầu tự nhiên và tất nhiên về việc phải kiểm soát được quyền lực mà mình đã giao cho chủ thể lãnh đạo, quản lý, điều hành đất nước là Đảng và nhà nước.
Để làm sao cho quyền lực đó không bị biến dạng, không bị tha hóa, không bị lạm quyền, lộng quyền.
Chủ tịch Hồ Chí Minh quan niệm, nhân dân là nguồn gốc sức mạnh, là nguồn trí tuệ sáng kiến vô tận.
Kinh nghiệm trong nước và các nước chứng tỏ cho chúng ta biết, có lực lượng dân chúng, việc to tát mấy, khó khăn mấy cũng làm được.
Không có thì việc gì làm cũng không xong.
Dân chúng biết giải quyết nhiều vấn đề một cách giản đơn, mau chóng, đầy đủ mà những người tài giỏi, những đoàn thể to lớn nghĩ mãi không ra.
Không có lực lượng nhân dân thì việc nhỏ mấy, dễ mấy cũng làm không xong.
Muốn vậy, Đảng cầm quyền phải luôn quan tâm lắng nghe tâm tư nguyện vọng của nhân dân.
Thường xuyên chỉnh sửa, bổ sung, hoàn thiện chủ trương đường lối chính sách.
Nhằm bảo đảm mưu cầu lợi ích tối cao của nhân dân.
Nghị quyết gì mà dân chúng cho là không hợp thì để họ đề nghị sửa chữa.
Dựa vào ý kiến của dân chúng mà sửa chữa cán bộ và tổ chức của ta.
Quán triệt sâu sắc quan điểm đó, tại Đại hội 6 năm 1986, Đảng ta chỉ rõ: thực tiễn cách mạng chứng minh.
Ở đâu nhân dân lao động có ý thức làm chủ và được làm chủ thật sự thì ở đấy xuất hiện phong trào cách mạng.
Vì vậy Đảng ta rút ra bài học kinh nghiệm trong toàn bộ hoạt động của mình.
Đảng phải quán triệt tư tưởng lấy dân làm gốc, xây dựng và phát huy quyền làm chủ của nhân dân lao động.
Phương thức tổ chức vận động nhân dân và cũng là phương châm khẩu hiệu cơ chế thực hiện dân chủ bước vào thời kỳ đổi mới.
Được Đại hội 6 của Đảng xác định: dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra.

Cho rằng đó là nền nếp hàng ngày của dân chủ, của xã hội mới.
Thể hiện chế độ nhân dân lao động làm chủ, tham gia quản lý nhà nước của mình.
Trong cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội, bổ sung phát triển năm 2000.
Đảng chỉ rõ, dân chủ xã hội chủ nghĩa là bản chất của chế độ ta, vừa là mục tiêu, vừa là động lực của sự phát triển đất nước.
Con người là nguồn vốn của mọi nguồn vốn.
Là nguồn lực quan trọng nhất của mọi nguồn lực, giá trị cao nhất của mọi giá trị.
Con người Việt Nam vừa là mục tiêu, vừa là động lực, vừa là sức sống của đổi mới, là trung tâm của sự nghiệp đổi mới.
Trong cơ chế dân chủ một đảng cầm quyền, ý đảng trước hết phải từ ý dân và lòng dân.
Vì vậy, ý Đảng lòng dân là một, thống nhất hữu cơ biện chứng, không thể tách rời.
Lấy dân làm gốc.
Sức mạnh con người Việt Nam đã trở thành bài học và cấu thành hệ giá trị của đổi mới.
Bác Hồ đã lưu ý chúng ta.
Đảng không phải là một tổ chức để làm quan phát tài.
Và vì vậy, vào Đảng không phải là để làm quan cách mạng.
Để thăng quan tiến chức.
Để một người làm quan, cả họ được nhờ.
Đè đầu cưỡi cổ dân chúng như dưới thời thực dân phong kiến.
Mà điều cốt yếu khi cán bộ đảng viên được nhân dân gửi gắm, ủy thác, trao quyền lực trong một thể chế chính trị dân chủ.
Thì yêu cầu về xây dựng văn hóa đạo đức của người cán bộ cách mạng phải là văn hóa vì dân, chính tâm và thân dân.
Nghĩa là việc gì lợi cho dân ta phải hết sức làm.
Việc gì hại đến dân, ta phải hết sức tránh.
Người cán bộ cách mạng muốn được dân yêu, muốn được lòng dân.
Trước hết phải yêu dân, kính dân.
Phải đặt quyền lợi của nhân dân trên hết thảy.
Phải có một tinh thần trí công vô tư.
Phải giữ chặt mối liên hệ với dân chúng và luôn luôn lắng tai nghe ý kiến của dân chúng.
Đó là nền tảng lực lượng của Đảng và nhờ đó mà Đảng thắng lợi.
Vì vậy, cách xa dân chúng, không liên hệ chặt chẽ với dân chúng cũng như đứng lơ lửng giữa trời, nhất định thất bại.
Trong bài viết của Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Xuân Tuất, tác giả lưu ý.
Bác cho rằng nhiệm vụ của chính quyền ta và đoàn thể ta, tức là đảng ta khi đó chưa ra hoạt động công khai, là phụng sự nhân dân.
Nghĩa là làm đầy tớ cho nhân dân.
Đã phụng sự nhân dân thì phụng sự cho ra trò.
Nghĩa là việc gì lợi cho dân thì phải làm cho kỳ được.
Việc gì hại cho dân thì phải hết sức tránh.
Muốn làm được như vậy thì mỗi cán bộ chính quyền và đoàn thể phải luôn luôn gần gũi nhân dân, ra sức nghe ngóng và hiểu biết nhân dân, học hỏi nhân dân.
Lãnh đạo nhân dân bằng cách tuyên truyền giải thích, cổ động giáo dục, tổ chức nhân dân, dựa vào nhân dân để thực hiện nguyện vọng chính đáng của nhân dân.
Bốn điều ấy phải đi song song với nhau.
Vì không gần gũi dân thì không hiểu biết dân.
Không hiểu biết dân thì không học hỏi được những kinh nghiệm và sáng kiến của nhân dân.
Không học hỏi dân thì không lãnh đạo được dân.
Toàn Đảng phải biết ý kiến dân chúng, học dân chúng, nâng cao dân chúng.
Suốt cuộc đời hoạt động cách mạng sôi nổi phong phú, Hồ Chí Minh đã hòa mình vào đời sống của nhân dân lao động.
Tự cho mình chỉ là người lính vâng mệnh quốc dân ra mặt trận.
Là người đầy tớ trung thành của nhân dân.
Để bảo đảm tính chính danh cầm quyền của Đảng trước Tổ quốc, trước nhân dân, Đảng cầm quyền phải có đường lối chính trị đúng đắn.
Nhưng để xây dựng được đường lối đúng đắn và làm cho đường lối đó trở thành hiện thực sinh động trong cuộc sống.
Thì nhất thiết Đảng phải có đội ngũ cán bộ đảng viên xứng danh và ngang tầm.
Chính vì vậy, vấn đề cốt tử trong mọi hoạt động của Đảng là làm sao để mỗi đảng viên và cán bộ.
Phải làm cho dân tin, dân phục, dân yêu.
Phải nắm vững chính sách của Đảng và của Chính phủ, đi đúng đường lối quần chúng.
Như thế mới xứng đáng là đảng viên và cán bộ của Đảng.
Như thế mới lãnh đạo được quần chúng.
Sinh thời, Lenin từng cảnh báo, đối với một đảng Cộng sản đang lãnh đạo nhân dân quá độ lên chủ nghĩa xã hội.
Thì một trong những nguy hiểm lớn nhất và đáng sợ nhất là tự cắt đứt liên hệ với quần chúng.
Từ rất sớm, Hồ Chí Minh đã lưu ý chúng ta phải luôn cảnh giác, đấu tranh, phòng ngừa những căn bệnh.
Vốn là nguy cơ của đảng cầm quyền.
Trong đó có căn bệnh quan liêu xa dân.
Theo bác, mất dân chủ, quan liêu xa dân cũng như những khuyết điểm khác có nhiều loại.
Và mỗi khuyết điểm là một chứng bệnh.
Mỗi chứng bệnh là một kẻ địch.
Mỗi kẻ địch bên trong là một bạn đồng minh của kẻ địch bên ngoài.
Địch bên trong đáng sợ hơn vì nó phá hoại từ bên trong phá ra.
Sự phá hoại của thế lực thù địch bên ngoài là một thực tế cần hết sức cảnh giác.
Nhưng điều đáng lo ngại hơn lại chính là sự tha hóa suy thoái.
Từ trong nội bộ Đảng, tự diễn biến, tự chuyển hóa nội bộ.
Lenin cho rằng không ai có thể tiêu diệt được chúng ta ngoài những sai lầm của bản thân chúng ta.
Toàn bộ vấn đề là ở chữ nếu này.
Nếu chúng ta do sai lầm mà gây ra sự chia rẽ, thì tất cả sẽ sụp đổ.
Bởi vậy, việc nhìn ra những tật bệnh để kiên quyết chữa trị, giữ cho cơ thể Đảng khỏe mạnh.
Là một việc thường xuyên và tất yếu trong xây dựng Đảng.
Đứng trước căn bệnh quan liêu xa dân, Hồ Chí Minh nhiều lần cảnh báo.
Và chỉ ra những biểu hiện nguy hại của nó.
Người nghiêm khắc chỉ ra có một bộ phận cán bộ đảng viên.
Cả đời chỉ loanh quanh trong trụ sở.
Có người thì bao giờ sấm ra đá kêu mới gặp dân chúng một lần.
Khi gặp dân chúng thì đút tay vào túi quần mà huấn thoại.
Nói hàng giờ, nói bao la thiên địa.
Xong, những việc thiết thực cần kíp của địa phương, những điều dân chúng cần biết thì không nói đến.
Cũng theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Xuân Tuất, để tẩy sạch bệnh quan liêu xa dân trong cán bộ đảng viên.
Để người chiến sĩ cách mạng tránh bị đào thải khi mắc phải chứng bệnh nguy hiểm này.
Hồ Chí Minh đã đưa ra liều thuốc đặc trị, trong đó thực hành bốn phải.
Phải đặt lợi ích dân chúng lên trên hết, trước hết.
Phải gần gũi dân, hiểu biết dân, học hỏi dân.
Phải thật thà thực hành phê bình và tự phê bình.
Phải làm kiểu mẫu, cần kiệm, liêm chính, chí công vô tư.
Người tin rằng.
Bằng cách đó, Đảng cầm quyền vừa chống được nguy cơ thoái hóa biến chất, sai lầm về đường lối.
Vừa ngày càng trở nên trong sạch vững mạnh hơn.
Để Đảng luôn vì dân, gắn bó mật thiết với nhân dân, Đảng phải xây dựng được đội ngũ cán bộ cách mạng.
Có lòng kiên quyết, có chí hy sinh, đủ đức đủ tài phục vụ nhân dân, phụng sự Tổ quốc.
Đội ngũ đó phải ít lòng ham muốn về vật chất, không hiếu danh, không kiêu ngạo.
Nói đi đôi với làm, cần kiệm liêm chính, trí công vô tư.
Phẩm chất đạo đức tư cách của người cán bộ đảng viên làm nên chất lượng của Đảng tiên phong.
Kết thúc bài viết, Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Xuân Tuất lưu ý.
Đảng ta như một cơ thể sống.
Từng tổ chức đảng, từng cán bộ, đảng viên có đức và thực tài sẽ làm cho đảng mạnh và ngược lại.
Cho nên, người cán bộ cách mạng thật sự là công bộc, tận tụy hết lòng phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Đó cũng chính là phục vụ chân lý và thực hành dân chủ lẽ sống cao thượng của người chiến sĩ cách mạng.
Trong quá trình đó, phải nâng cao ý thức cảnh giác đối với những âm mưu phá hoại.
Những luận điệu xuyên tạc chống phá mà các thế lực thù địch có thể tuyên truyền trong quần chúng nhân dân.
Hòng hạ thấp uy tín của Đảng, làm cho nhân dân mất lòng tin vào sự lãnh đạo của Đảng và quản lý của nhà nước.
Gieo rắc tâm lý hoài nghi kích động nhân dân, gây mất ổn định chính trị và chia rẽ khối đại đoàn kết toàn dân tộc.